Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về việc người dân đổ xô đi đào đá đen ở vùng bán ngập lòng hồ thủy điện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Sở Tài nguyên và Môi trường của tỉnh đã phối hợp với các ngành chức năng của huyện Sông Hinh kiểm tra thực tế và có biện pháp xử lý.
Hiện trường cho thấy tình trạng người dân đi đào đá đen đã giảm so với những ngày trước.
Tại thời điểm ngày 18 tháng 9, ở vùng bán ngập lòng hồ thủy điện Sông Hinh chỉ có khoảng 50 người đang đào đá.
Thống kê cho thấy có 7 khu vực tại lòng hồ có xuất hiện các hố đào tìm đá đen.
Khi đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản thu giữ tang vật thì toàn bộ số người đang đào đá đen bỏ chạy ra khỏi khu vực.
Việc đá đen được sử dụng vào việc gì đến nay chưa có căn cứ xác định và chỉ có giá từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng một kg.
Qua kiểm tra, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Sông Hinh.
Và các địa phương khu vực lòng hồ thủy điện Sông Hinh có phương án vận động người dân không tiếp tục đào đá đen.
Nếu tình trạng này tiếp diễn, phải có phương án truy quét toàn bộ.